Tại địa phương còn nhiều khó khăn như huyện Quế Sơn, tỉnh Quảng Nam, các em học sinh không có điều kiện để theo học các lớp học thêm.
Nhiều em đã phải bỏ học giữa trường vì không theo kịp chương trình học ở lớp và vì hoàn cảnh quá nghèo khó.
Từ thực tế đó, Ủy ban nhân dân huyện Quế Sơn, Hội Chữ thập đỏ huyện Quế Sơn phối hợp với tổ chức Trả lại tuổi thơ đã thành lập chương trình lớp học cộng đồng.
Dành cho các em học sinh nghèo và các em học sinh có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn.
Bước đầu chương trình đã mang lại nhiều kết quả khả quan.
Chương trình lớp học cộng đồng ở huyện Quế Sơn, tỉnh Quảng Nam đi vào hoạt động từ tháng 4 năm 2000.
Từ đó đến nay đã có gần 200 học sinh thuộc gia đình hộ nghèo, cận nghèo.
Tại đây, các em học sinh tiểu học được bổ trợ kiến thức ở các môn toán, tiếng Việt.
Học sinh trung học cơ sở và trung học phổ thông được bồi dưỡng, nâng cao kiến thức các môn học căn bản và kiến thức tin học.
Em học kỹ năng sống này từ hồi hè cho tới bây giờ.
Kỹ năng sống giúp em thay đổi đời sống.
Và ở đây và ở kỹ năng sống em còn được học thêm môn toán, môn lý, môn Anh và môn tin.
Học những môn này giúp cho em có tiến bộ và học tốt hơn.
Học ở đây con thấy được tiến bộ hơn.
Con đã được học môn toán, lý, kỹ năng sống.
Và sức khỏe tinh thần. Được hội ở đây con thấy rất là vui và có ích, giúp con sống tốt hơn và mạnh dạn hơn.
Sau vài tháng tham gia lớp học, các em học sinh đã có sự tiến bộ rõ rệt.
trong năm học hai nghìn mười bảy hai nghìn mười tám trong lớp học số học sinh giỏi chiếm ba mươi hai bốn học sinh khá chiếm bốn mươi bảy hai học sinh có sự tiến bộ chiếm năm mươi bảy sáu
Học sinh khá chiếm 47,2%, học sinh có sự tiến bộ chiếm 57.
Trong năm học 2018-2019, chương trình đang tiếp tục hỗ trợ cho hơn 100 em học sinh trung học cơ sở và trung học phổ thông.
Đây là thời gian đầu, năm đầu thấy cái kết quả rất là tốt.
Và mong rằng không những tổ chức tại Tuổi Thơ về làm việc với lại huyện Quế Sơn 5 năm mà còn có thể là kéo dài hơn nữa.
Để cho con em của huyện Quế Sơn được hưởng lợi từ cái nguồn tài trợ này.
Mong rằng chương trình lớp học cộng đồng sẽ tiếp tục được duy trì và nhân rộng ra.
Nhiều địa phương khác để tất cả các em học sinh nghèo có thêm cơ hội và vững bước cho các em đến trường.